Năm học 2017-2018, trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị còn nhiều trường học tạm bợ tranh tre.
Bước vào năm học 2018-2019, tỉnh Quảng Trị đã huy động mọi nguồn lực để xây dựng thêm các trường lớp học.
Nhằm mục đích xóa trường tạm bợ tranh tre, đây là điều phấn khởi cho phụ huynh và học sinh khi bước vào năm học mới.
Điểm trường Tà Păng thuộc trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vừa được khánh thành đưa vào sử dụng với kinh phí gần 380 triệu đồng cùng nguồn hỗ trợ nhân công, vật liệu của đồn biên phòng Cù Bai.
Và chi hội For Fan Club thành phố Hồ Chí Minh tài trợ.
Trước đây phòng học tranh tre sập sệ lắm, giờ có phòng học mới chúng tôi rất vui.
Không còn lo lắng cho con mỗi mùa mưa bão đến nữa.
Việc này rất xa ơn là biên phòng và các nhà hảo tâm. Việc xây dựng trường từng bước nâng cao cái chất lượng công tác giáo dục tại địa phương, giúp cho phụ huynh các gia đình an tâm hơn nữa.
Trong tham gia tích cực cùng lực lượng bộ đội biên phòng bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ.
Năm học 2017-2018, trên địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Có gần 120 phòng học tạm và mượn của các đơn vị địa phương.
Trong năm học này, bằng nhiều nguồn lực khác nhau, hai địa phương miền núi này đã xây dựng xong.
Và đang xây dựng thêm hơn 100 phòng học.
Năm nay chúng tôi xây thêm được 6 phòng học để tiến tới học 2 buổi trên ngày.
Cho các em có đủ điều kiện để học, để góp phần vào xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia.
Giải pháp lộ trình từ đây cho đến năm 20, phòng giáo dục đào tạo thì làm cái kế hoạch để trình cho ủy ban hàng năm.
Để có cái lộ trình đưa vào.
Xây dựng cơ bản và cũng mong muốn là có cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Tiếp tục cái đầu tư, nhất là đầu tư cho cái phòng học bộ môn.
Vấn đề là xây dựng trường chuẩn quốc gia và đảm bảo được cái vấn đề là thay sách giáo khoa trong thời gian tới.
Việc nâng cấp xây dựng mới trường lớp học ở các huyện miền núi ở Quảng Trị.
Sẽ tạo điều kiện cho học sinh có nơi học tập ổn định, khang trang hơn.
Đáp ứng được nguyện vọng của thầy cô giáo, phụ huynh và học sinh.
Qua đó thu hẹp dần khoảng cách.
Giáo dục miền núi với giáo dục ở vùng đồng bằng.